Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch Hội Khoa học và Chuyên gia Việt Nam tại Pháp.
Giáo sư Nguyễn Đức Khương hiện đang giảng dạy tại Học viện Hành chính và Quản trị Kinh doanh Paris, Pháp.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng hoan nghênh hội và cá nhân giáo sư Nguyễn Đức Khương.
Thời gian qua đã hoạt động tích cực trong công tác tập hợp lực lượng trí thức người Việt tại Pháp.
Để hình thành mạng lưới trao đổi, tương trợ lẫn nhau và đóng góp cho đất nước nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng mong muốn hội sẽ tiếp tục mở rộng mạng lưới, đặc biệt là chú trọng hơn nữa.
Việc làm thế nào để tăng cường vị thế của cộng đồng ở nước sở tại, để cộng đồng hội nhập ngày càng vững chắc hơn.
Nhất là các chương trình, đề án hợp tác cụ thể với các bộ, ngành trong nước.
Năm 2011, hội được thành lập với mục tiêu tập hợp, huy động các cá nhân, các nhóm nhà khoa học.
Chuyên gia Việt Nam tại Pháp và các nước khác tham gia.
Đóng góp vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Ngoài công tác nghiên cứu, giải dạy, hội còn là cầu nối giữa các doanh nghiệp, trường đại học, bộ ngành của Việt Nam với các nước.
Giáo sư Nguyễn Đức Khương bày tỏ mong muốn được tham vấn, đề xuất những giải pháp giải quyết các vấn đề kinh tế.
Tập hợp, sử dụng chuyên gia, trí thức cũng như tạo động lực cho thế hệ trẻ phấn đấu vươn lên.
Đồng tình với các ý kiến của giáo sư Nguyễn Đức Khương, Thủ tướng khẳng định chính phủ luôn quan tâm.
Coi trọng nhân tài và sẽ có các chính sách mạnh mẽ về thu hút, trọng dụng người tài.
Chính phủ luôn trân trọng lắng nghe các góp ý, hiến kế của các tri thức, chuyên gia đối với công tác chỉ đạo.
Điều hành trong bối cảnh Việt Nam đang thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế và hội nhập quốc tế sâu rộng.